Thưa quý vị và các bạn, từ tháng 1 tháng 2 năm 2022, tỉnh Quảng Nam cho phép mở trở lại đối với nhiều loại hình dịch vụ, trong đó có karaoke.
Bên cạnh một số cơ sở kinh doanh chấp hành nghiêm các quy định, một số cơ sở kinh doanh vẫn cố tình vi phạm, trong đó có hành vi vi phạm pháp luật về ma túy.
Với tinh thần tấn công trấn áp tội phạm, Công an tỉnh Quảng Nam đã đấu tranh triệt phá nhiều vụ án liên quan đến ma túy.
Mới đây nhất, ngày 14 tháng 2, Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Công an thành phố Tam Kỳ kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke New 86 tại phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam do ông Trương Công Danh, trú tại An Sơn, Tam Kỳ làm chủ.
Qua test nhanh phát hiện 40 trường hợp dương tính với ma túy.
Lực lượng công an lập biên bản vi phạm đối với chủ cơ sở kinh doanh về quản lý hoạt động kinh doanh karaoke để xảy ra hoạt động sử dụng trái phép chất ma túy trong khu vực do mình quản lý.
Cơ sở kinh doanh karaoke hoạt động.
Quá giờ quy định. Đáng chú ý, có 4 người dương tính với COVID-19, trong số đó có 3 nhân viên của cơ sở.
quá sở quy định đáng chú ý có bốn người dương tính với covid mười chín trong số đó có ba nhân viên của cơ sở
Tụ tập đông rồi là sử dụng trái phép các chất cấm. Từ đầu tháng 2 đến nay, lực lượng công an Quảng Nam đã phát hiện 12 vụ mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Điều này cho thấy các đối tượng đã lợi dụng trạng thái bình thường mới, gia tăng các hoạt động sử dụng ma túy tại các điểm karaoke, vui chơi giải trí, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh, khiến cho công tác phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn trở nên phức tạp hơn.
Để chấn chỉnh vi phạm tại các cơ sở kinh doanh này, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở chủ động tăng cường phối hợp các cơ quan chức năng kiểm tra, phát hiện, xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm.
Công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn các chủ cơ sở kinh doanh các dịch vụ này có các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch Covid.
Đồng thời với đó thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo lực lượng tăng cường cái công tác nắm tình hình, kiểm tra để xử lý nghiêm các cơ sở mà có cái biểu hiện để các cái hoạt động vi phạm.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm các quy định về an ninh trật tự trong hoạt động kinh doanh có điều kiện, nhất là mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy, chứa chấp hoạt động phạm tội ma túy có ý nghĩa quan trọng.
Vừa đảm bảo tính răn đe, vừa nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân trong công tác này.
Sau 2 ngày đêm triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Khánh Hòa đã nhanh chóng xác định và bắt giữ được nghi can gây ra vụ án giết người, hiếp dâm cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày 20 tháng 2 tại xã Cam Phước Đông, thành phố Cam Ranh.
Nghi can gây án là Mố Điện, 27 tuổi, trú tại thôn Giải Phóng, xã Cam Phước Đông. Mố Điện là cháu gọi nạn nhân bằng dì.
Công an Khánh Hòa nhận được tin báo về một vụ án giết người tại thôn Giải Phóng, xã Cam Phước Đông vào lúc 0 giờ ngày 20 tháng 2.
Nạn nhân là một phụ nữ 54 tuổi bị giết, bị xâm hại thân thể và bị cướp mất tài sản.
Khẩn trương điều tra, công an Khánh Hòa nhanh chóng khoanh vùng và xác định được nghi can gây án là Mấu Điện.
Đến chiều ngày 22 tháng 2, lực lượng điều tra đã bắt được Mấu Điện khi đối tượng đang lẩn trốn tại một khu vực hẻo lánh thuộc xã Cam Phước Tây, huyện Cam Lâm.
Bước đầu đối tượng khai nhận sau khi uống rượu thì đến nhà nạn nhân xin tiền không được nên đã bóp cổ sát hại nạn nhân.
Sau đó thực hiện hành vi hiếp dâm rồi lục tài sản lấy đi 500 đồng.
Quá trình chạy trốn, đối tượng đã mua và uống thuốc trừ sâu tự tử nhưng không chết.
Cơ quan công an đã đưa đối tượng đến cơ sở y tế để kiểm tra sức khỏe.
Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau vừa tổ chức họp dân và công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với một người dân ở ấp Mỹ Tân, xã Trần Thới.
Vi cung cấp thông tin giả đến cơ quan chức năng.
Trước đó, người này trình báo bị cướp phương tiện xe hai bánh trên tuyến quốc lộ 1 thuộc địa bàn.
Giáp danh giữa thị trấn Cái Nước và xã Trần Thới.
Qua điều tra xác minh, công an huyện Cái Nước xác định không có xảy ra vụ cướp như ông này trình báo.
Thông tin giả trên đã gây hoang mang dư luận, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Căn cứ theo quy định của pháp luật, công an huyện Cái Nước ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với người đàn ông này số tiền 2,5 triệu đồng và yêu cầu cam kết không tái phạm hành vi trên.
Công an tỉnh Tiền Giang cũng vừa cho biết đã bắt giữ Lê Thị Anh Đào sinh năm 1958 là đối tượng có lệnh truy nã về tội đánh bạc.
Vào năm 2007, Đào bị công an thành phố Mỹ Tho bắt quả tang về hành vi đánh bạc.
Và bị Tòa án Nhân dân thành phố Mỹ Tho tuyên án 7 năm tù giam.
Trong thời gian chấp hành án phạt tù, Đào bị.
Bệnh và được cho tại ngoại để điều trị bệnh tại nhà.
Trong thời gian tại ngoại, Đào đã bỏ trốn.
Sau đó, công an tỉnh Tiền Giang ra quyết định truy nã đối với Lê Thị Anh Đào.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 22 tháng 2 năm 2022, lực lượng công an đã bắt giữ Đào tại khu phố 8, phường 5, thành phố Mỹ Tho.
Và tiến hành bàn giao cho trại tạm giam công an tỉnh thụ lý theo thẩm quyền.
Tại Lào Cai, hai đối tượng là Thảo A Dơ và Vàng A Cha cùng chú thị xã Sapa vừa bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là một bánh heroin, hai xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản đưa đối tượng và số tăng vật kể trên về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cha khai nhận do cần tiền để tiêu xài cá nhân, Cha đã rủ Thảo A Dơ đi mua một bánh heroin với giá 120 triệu đồng một bánh.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán cho một người đàn ông không rõ lai lịch với giá 160 triệu đồng một bánh.
Khi đi đến địa phận phường xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Trong khi đó tại Thanh Hóa vào ngày 19 tháng 2, tại trạm kiểm soát cửa khẩu quốc tế Nam Mèo, lực lượng biên phòng đã bắt quả tang đối tượng Đỗ Thị Giang sinh năm 1991.
Ở bản Nam Mèo, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa đang có hành.
Vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 40 kg quả thuốc phiện, một xe ô tô tải.
Bước đầu đối tượng Giang khai nhận đã mua số quả thuốc phiện nói trên từ Lào về mục đích bán kiếm lời.
Và hiện lực lượng chức năng đang hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến Bệnh viện Tâm thần Hà Nội tìm người nhà đang điều trị, thế nhưng lại gây gổ với nhân viên bệnh viện, đâm trọng thương bảo vệ và khống chế giám đốc.
Liên quan đến vụ việc này, Công an quận Long Biên, Hà Nội vào ngày hôm nay cho biết đơn vị đang tạm giữ hình sự nghi phạm Nguyễn Văn Hồng.
Sinh năm 1966, trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo đó, vào khoảng 13 h 30 phút ngày 20 tháng 2, nghi phạm Nguyễn Văn Hồng đến Bệnh viện Tâm thần Hà Nội ở phường Sài Đồng, quận Long Biên tìm người nhà đang điều trị.
Tại đây, Hồng có biểu hiện không bình thường về lời nói, không kiểm soát được hành vi nên đã dùng dao tự chế đâm vào ngực trái của nhân viên bảo vệ bệnh viện.
Khiến cho nạn nhân bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức.
Sau khi gây án, Hồng tiếp tục đến phòng làm việc của giám đốc Bệnh viện Tâm thần Hà Nội, chốt cửa để khống chế giám đốc.
Ngay khi nhận được thông tin vụ việc, công an quận Long Biên khẩn trương đến hiện trường khống chế bắt giữ đối tượng và thu giữ hung khí.
Từng là nhân viên khách sạn, sau khi nghỉ việc thì đối tượng Phạm Đức Mạnh đã nảy sinh một ý định đột nhập khách sạn để trộm cắp tài sản.
Vào ngày 23 tháng 2, Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Phạm Đức Mạnh.
Sinh năm 1995, ngụ tại phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Mạnh khai nhận.
trước đây mạnh là người đối tượng
Là người làm thuê tại khách sạn ở ấp Đường Bào, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc.
Cho nên đối tượng nắm rõ được quy luật hoạt động của khách sạn.
Sau khi nghỉ việc ở đây, do không có tiền tiêu xài cho nên Mạnh đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản của khách sạn.
Từ ngày 14 tháng 1 cho đến ngày 26 tháng 1, Mạnh đã đột nhập vào khách sạn lấy trộm 16 TV hiệu LG có giá trị gần 100 triệu đồng.
Sau đó Mạnh lên mạng xã hội giao bán số tv này.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk.
Lắk vừa bắt tạm giam đối tượng Lưu Hoàng Ngọc Phong, 20 tuổi.
Trú tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vì muốn có tiền tiêu xài nên Phong đã nảy sinh ý định lên mạng Facebook tìm mua xe máy của người khác rồi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 20 tháng 2, Phong lên mạng xã hội và thấy anh Y Cương Ayun, 24 tuổi, trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Có đăng bán một chiếc xe máy nên nhắn tin hỏi mua.
Sau đó cả hai hẹn nhau xem xe và thỏa thuận mua chiếc xe với giá 34 triệu đồng.
Lúc này, Phong nói với anh Y Cưng là không mang tiền mặt và yêu cầu anh Y Cưng đưa số tài khoản ngân hàng để Phong chuyển tiền vào.
Sau đó, anh Y Cưng đã đưa Phong số tài khoản của người chị dâu.
Lúc này Phong lên mạng internet tải hình ảnh thông tin chuyển khoản của ngân hàng BIDV về điện thoại di động.
Rồi chỉnh sửa thông tin về việc đã chuyển thành công số tiền 34 triệu đồng.
Tin tưởng là Phong đã chuyển tiền cho mình.
cho nên anh ikung đã giao xe máy cho anh ikung
Máy cùng giấy chứng nhận đăng ký bảo hiểm xe cho Phong.
Chiếm đoạt chiếc xe, Phong điều khiển đến cửa hàng cầm đồ cầm cố được 24 triệu đồng.
Số tiền này Phong đã tiêu xài hết 12 triệu đồng.
Và số tiền còn lại đã bị cơ quan công an thu giữ.
Tại Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Rơi vừa ra quyết định tạm giữ đối với ba đối tượng.
Gồm Lê Tùng Bá, Nguyễn Ngọc Thạch và Huỳnh Tuấn Anh, tạm trú tại phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó phát hiện một số tấm sắt loại lớn không có người trông coi.
Bá đã bàn bạc với Thạch và Tuấn Anh lấy trộm, sau đó các đối tượng thuê xe ô tô tải loại có cần cầu.
Lấy đi 5 tấm sắt rồi đem bán số tăng vật trộm được với giá gần 19 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an huyện Đầm Rơi đã phối hợp cùng với đơn vị nghiệp vụ và công an thành phố Bạc Liêu.
Phát hiện tạm giữ ba đối tượng trên, đồng thời thu hồi toàn bộ số tăng vật.
Tiếp theo là thông tin bắt giữ các đối tượng đánh bạc.
Năm đối tượng ở huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị lực lượng phát hiện bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 3 con gà trống, 8 cặp cựa sắt.
Tạm giữ trên người các đối tượng số tiền gần 12 triệu đồng và 4 điện thoại di động.
Còn tại Cà Mau, khi phát hiện lực lượng công an.
Các đối tượng đánh bạc đã tháo chạy nhiều hướng.
Tuy nhiên, 17 đối tượng có liên quan đã bị tạm giữ.
Kiểm tra hiện trường và trên người, lực lượng công an đã tạm giữ 3 con gà, 2 cặp cựa và gần 8 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Được biết, tụ điểm đá gà trên do một đối tượng thường trú tại khóm 3, thị trấn Thới Bình làm sân gà.
Để tổ chức đá gà ăn tiền và thu tiền sân.
Thưa quý vị, năm nay, mặc dù tình hình dịch bệnh COVID-19.
Vẫn đang diễn biến phức tạp, rất nhiều hoạt động lễ hội đầu năm tại nhiều địa phương nói chung.
Và trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc nói riêng không tổ chức.
Thế nhưng lượng du khách đi du xuân, vãn cảnh tại các đền chùa vẫn rất đông.
Chính vì vậy mà Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chủ động triển khai công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh.
Đền Chân Suối ở xã Hồ Sơn nằm trên quốc lộ 2B, đường đi Tam Đảo, từ lâu đã nổi tiếng gần xa.
Không chỉ có phong cảnh hữu tình mà còn gắn với lịch sử từ bao đời nay.
Để đảm bảo an ninh trật tự, công an huyện Tam Đảo phối hợp với ban quản lý đền.
Đã có sự phân công kế hoạch cụ thể, chi tiết.
Các lực lượng công an thường xuyên ứng trực, sẵn sàng ngăn chặn, xử lý kịp thời các vụ việc bất ổn.
Liên quan đến an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đồng thời nhắc nhở người dân khi tham gia các hoạt động tâm linh phải thực hiện nghiêm túc.
Quy định phòng chống dịch.
Đầu xuân năm mới thì cô cũng.
Trong cái tâm linh thì cô cũng muốn đến cửa Phật này để cô nằm dâng lễ.
Thì cũng đầu tiên là cô cũng đến cũng phải đeo khẩu trang và sát khuẩn chân tay.
Và nếu mà gặp mọi người ai cũng mời mình cũng phải nhắc nhở giữ khoảng cách này.
Mình cũng tuân thủ cho nó đảm bảo.
Tại đền Bắc Cung thuộc xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc.
Từ ngày mùng 1 Tết đến nay.
Đã có hàng trăm lượt du khách đến du xuân và bái Phật.
Do công tác bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch covid mười chín.
Được công an huyện Yên Lạc và ban quản lý đền triển khai ngay từ trước Tết.
Nên không xảy ra tình trạng vi phạm các quy định chống dịch.
ùn tắc giao thông, trộm cắp, móc túi, bói toán trong khu vực di tích.
Trước mùa lễ hội thì để đảm bảo cái an toàn chống dịch Covid.
Thì ban quản lý di tích ở đây đã tổ chức cho bà con bất cứ ai đến là đền.
Cũng thực hiện cái rửa tay sát khuẩn, khai báo y tế.
Và thực hiện đầy đủ cái thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Và chúng tôi sau 5 giờ chiều là.
Cho tiến hành là phun thuốc tẩy độc khử trùng toàn bộ khu đền.
Thế và 3 ngày thì chúng tôi lại cho đơn vị y tế lên.
Người ta test nhanh cho các cái đại biểu mà phục vụ các cụ hành hương đến làm lễ tại đây.
Chúng tôi đã phân công lực lượng đến 100% các cơ sở tín ngưỡng tôn giáo trên địa bàn.
Một là để yêu cầu các cơ sở ký cam kết về phòng chống dịch.
Cũng như đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra cũng tuyên truyền hướng dẫn các quy định về phòng chống dịch.
Thứ hai nữa là kiểm tra để hướng dẫn họ gia cố lại các điều kiện đảm bảo an ninh trật tự.
Như tường rào, khóa cửa cũng như là về các thiết bị phòng chống cháy nổ.
Ngoài ra là cũng hướng dẫn quy định về phòng chống dịch.
Đến nay là tất cả cơ sở trên địa bàn đều đảm bảo tuyệt đối an toàn về an ninh trật tự.
Không để xảy ra bất cứ sai sót gì.
Trong thời gian tới, các di tích văn hóa, danh lam thắng cảnh, đền thờ miếu mạo.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc sẽ có nhiều du khách đến tham quan chảy hội.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp tuyên truyền vận động nhân dân.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật trong việc tham gia các hoạt động lễ hội.
Tại các tuyến, địa bàn trọng điểm, nhất là các tuyến, địa bàn diễn ra hoạt động lễ hội.
Lực lượng công an vừa tổ chức tuần tra lưu động, vừa thành lập các chốt kiểm tra.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cho đến thời điểm này, tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Ở các lễ hội đầu xuân trên toàn địa bàn tỉnh cơ bản được đảm bảo tốt.
Các hoạt động lễ hội diễn ra lành mạnh và bảo đảm đúng quy định.
Đã phối hợp với các đơn vị có liên quan bắt quả tang Lê Văn La, chú thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy giá trị gần 2 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp xe taxi do La điều khiển, công an thành phố đã phát hiện 3 kg ketamin.
Được ngụy trang trong những túi trẻ khô.
La khai nhận làm nghề lái xe taxi và được một người thuê vận chuyển ma túy.
Với giá từ 2 triệu đồng trở lên tùy vào số lượng chuyến hàng.
Trong chuyến hàng này, Lê Văn La đã liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Quảng Trị.
Để lấy ma túy về Quảng Nam và chọn Đà Nẵng làm nơi giao dịch.
Tuy nhiên đã bị công an thành phố phát hiện và bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã triệt xóa một đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Tạm giữ hình sự 6 đối tượng có liên quan.
Tiến hành truy chặn xe ô tô du lịch dừng bên lề đường 2 tháng 4.
Phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang vào chiều tối ngày 18 tháng 2.
Tổ công tác đã thu giữ 70 viên thuốc lắc màu xanh và một cân điện tử.
Từ Nguyễn Thành Long, chú thị xã Ninh Hòa.
Tối cùng ngày, tổ công tác đã truy bắt Phạm Quốc Hưng, chú thị xã Ninh Hòa.
Và Nguyễn Minh Vũ, chú ở huyện Vạn Ninh, đi xe máy trên đường.
Thu giữ một túi ni lông chứa 40 viên thuốc lắc màu xanh.
Một túi ni lông chứa ma túy khay và một cân điện tử.
Khám xét khẩn cấp nơi thuê trọ của Hưng và Vũ, tổ công tác đã thu giữ thêm 5 viên.
Thuốc lắc màu vàng, 26 túi ni lông chứa ma túy khay.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 4 đối tượng.
Cùng chú thị xã Ninh Hòa cùng vật chứng là 294 viên thuốc lắc.
Như vậy là tổng số ma túy mà tổ công tác thu giữ lên tới hơn 760 gram.
Ngoài việc tạm giữ hình sự 6 đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang.
Đang đấu tranh làm rõ vai trò hành vi của các đối tượng có liên quan để xử lý.
Gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản liên tỉnh với nhiều tài sản có giá trị.
Đặng Quốc Thành, chú tại xã Cư Mờ Ta, huyện Mật Rắc của tỉnh Đắk Lắc.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can bắt tạm giam 2 tháng.
Kết quả điều tra vào ngày 28 tháng 1, Thành đã mang theo dụng cụ phá khóa đi xe khách.
Đến tỉnh Đắk Nông để trộm cắp tài sản.
Tối cùng ngày, Thành đột nhập vào nhà một người dân ở xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song.
Lấy cắp một chiếc xe máy. Sau đó Thành đã điều khiển chiếc xe máy lấy cắp về tỉnh Đắk Lắc.
Đêm hôm sau, phá khóa cửa một nhà dân, đột nhập lấy cắp ba máy tính xách tay.
Còn tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, Thành đã đột nhập vào một nhà dân.
Lấy trộm một chiếc xe máy và một máy tính xách tay.
Sau đó Thành đưa toàn bộ tài sản trộm cắp mang về nhà huyện Mờ Rắc của tỉnh Đắk Lắk cất giấu.
Thành đã bị tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện bắt giữ khi đang đi trên quốc lộ 26, đoạn qua xã Ea Đa, huyện Ea Ca.
Qua định giá tổng giá trị tài sản trộm cắp là trên 100 triệu đồng.
Được biết Thành từng có 3 tiền án về các tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản với tổng mức án hơn 9 năm tù giam.
Thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản trị giá hơn 30 triệu đồng, đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu, chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó Hiếu điều khiển xe máy từ nhà đến địa bàn huyện Xuân Lộc trộm cắp và cướp giật tài sản.
Chỉ trong thời gian ngắn, Hiếu đã thực hiện 8 vụ trộm và một vụ cướp giật tài sản trị giá gần 31 triệu đồng tại địa bàn huyện Xuân Lộc.
Đối tượng Lê Nhật Minh Hiếu có 3 tiền án về các tội cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản và vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Chỉ vì bất cẩn, quên tắt khóa từ mà một người dân trú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bị kẻ gian lợi dụng trộm cắp xe máy để trước nhà trị giá gần 100 triệu đồng.
Sau 2 ngày vào cuộc, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã truy xét và bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ trộm nói trên, thu hồi được tài sản trả lại cho bị hại.
Cho đến bây giờ, chị Đặng Thị Quý, 29 tuổi, trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vẫn chưa quên cảm.

Trị giá gần 100 triệu đồng của mình không cánh mà bay.
Trình bày với cơ quan công an vào tối ngày 15 tháng 2, khi chị vừa dựng xe trước nhà nhưng quên không tắt khóa từ thì quay ra chiếc xe đã bị mất.
Sau khi nghe tiếng rú ga bất thường thì em chạy ra và em phát hiện ra là đã bị trộm lấy mất chiếc xe của mình.
Lúc đó thì em khá là hoang mang. Và sau đó thì em đã nhanh chóng báo cho tổ trưởng và tổ trưởng đã liên hệ cơ quan công an.
Mặc dù mình vẫn hy vọng vào các anh công an, nhưng mà tất nhiên là cái tâm trạng của mình lúc đó mình cũng không nghĩ là sẽ thu hồi được.
Thông tin về vụ trộm cắp xe máy nhanh chóng được đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ tập hợp nhận định.
Khó khăn lớn nhất lúc này là thời điểm vụ việc xảy ra vào đêm tối, rất ít manh mối còn lại tại hiện trường.
Lượng cảnh sát hình sự của công an quận đã ngay lập tức và tiến hành tiếp cận về hiện trường và xác nhận thông tin ban đầu.
Và từ đó anh em đã chia nhau ra tiến hành truy xét, vì thực tế là vụ việc là không có người chứng kiến.
Anh em đã theo dõi những đối tượng nghi vấn và khoanh vùng những đối tượng trong vòng 2 ngày trời.
Để mà tiến hành mật phục và làm việc làm rõ và xác định khi xác định rõ nhân thân của đối tượng.
Đội hình sự công an quận Cẩm Lệ đã tiến hành mời đối tượng về làm việc và qua đấu tranh làm việc thì đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm của mình.
Đó là Lê Kỳ Đức, 32 tuổi, trú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vốn đang trong thời gian chờ thi hành án về tội trộm cắp tài sản, nhưng Đức vẫn ngựa quen đường cũ, lợi dụng.
Khi người dân sơ hở thì thực hiện việc chiếm đoạt tài sản.
Lấy được xe máy về không khởi động được nên Đức đã liên hệ với một người trên mạng xã hội Facebook để hẹn mở khóa.
Đức thỏa thuận đưa xe máy trộm được cho người này để đổi lấy 3 triệu đồng tiền mặt.
Toàn bộ số tiền có được Đức dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Thấy cái xe nó cũng dừng như vậy mà khóa nó vẫn bật đèn nó vẫn sáng.
Mà thấy để miết cũng đi thấy để miết cũng mấy tiếng đồng hồ rồi. Cái.
Nãy định lấy không mà không có người nói, nãy định lấy cái ngồi lên cái đề máy chạy đi thôi.
Qua đây công an quận Cẩm Lệ cũng mong muốn bà con mình là nâng cao hơn tinh thần cảnh giác.
Không tạo điều kiện cho đối tượng thực hiện hành vi phạm tội, góp phần đảm bảo hơn tình hình an ninh trật tự địa phương.
Bị mất tài sản rồi tìm lại được đối với chị Quý là một niềm hạnh phúc.
Có ở trong hoàn cảnh của chị mới thấy hết được sự tận tâm nhiệt tình của lực lượng công an vì sự bình yên cho người dân.
Vận chuyển trái phép hơn 70 kg pháo nổ, một đối tượng vừa bị các lực lượng phối hợp của tỉnh Lạng Sơn phát hiện và xử lý.
Tại khu vực xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô taxi có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện Nguyễn Văn Công là người thuê xe taxi và ba thùng cắt tông.
Công khai nhận bên trong các thùng cắt tông là 40 dàn pháo nổ loại 36 lỗ một dàn có tổng trọng lượng hơn 70 kg.
Được Công mua của một người đàn ông có tên là Hoàng, không rõ địa chỉ với giá 10 triệu đồng, mục đích mang về Vĩnh Phúc bán kiếm lời.
công khai nhận bên trong các thủng carton là bốn mươi ràn pháo nổ loại ba mươi sáu lỗ một ràn có tổng trọng lượng hơn bảy mươi kg